Giá vàng trong nước bán ra giảm sâu về mốc 57 triệu đồng một lượng và so với đỉnh giá ngày thứ 6 của tuần trước thì giá vàng SJC hiện đã giảm hơn 4 triệu đồng một lượng.
Chiều mùng 10 tháng 8, công ty vàng bạc đá quý Sài Gòn niêm yết giá vàng SJC cho thị trường Hà Nội ở mức 56,5 triệu đồng một lượng mua vào và 58,13 triệu đồng một lượng bán ra, giảm 1,5 triệu đồng một lượng ở chiều mua vào và 1,8 triệu đồng một lượng ở chiều bán ra so với đầu giờ sáng.
Công ty vàng bạc đá quý Phú Nhuận cũng niêm yết giá vàng SJC ở mức 56,9 triệu đồng một lượng mua vào và 58,2 triệu đồng một lượng bán ra. Mức giá này giảm 1,1 triệu đồng một lượng ở chiều mua vào và 1,3 triệu đồng một lượng ở chiều bán ra so với đầu giờ sáng.
Giá vàng tại thị trường châu Á trong phiên hôm nay giảm nhưng vẫn ở trên mức 2.000 đô la Mỹ một ounce trước những quan ngại về diễn biến xấu đi của dịch bệnh viêm đường hô hấp cấp COVID-19.